Điều khiển xe máy ra đường không có lý do chính đáng và khi bị lực lượng chức năng lập biên bản.
Làm việc thì còn không hợp tác, chống đối, xô đẩy lực lượng.
Một phụ nữ trú tại xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước vừa bị lập biên bản xử lý.
Trước đó, trong quá trình tuần tra phòng chống COVID-19 theo chỉ thị 16 trên đường Hùng Vương.
Thuộc khu Đức Hòa, thị trấn Đức Phong, tổ kiểm tra thị trấn Đức Phong phát hiện người này.
Điều khiển xe máy ra đường không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
cũng như không có giấy xác nhận trường hợp được ra đường theo chỉ thị mười sáu
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản làm việc. Tuy nhiên, người phụ nữ này không hợp tác.
Và có hành vi quá khích, chống đối, liên tục xô đẩy lực lượng chức năng rồi sau đó bất ngờ bỏ xe lại ra về.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện, đồng thời điều tra xử lý đối tượng.
Về hành vi vi phạm chỉ thị 16 về phòng chống covid mười chín và chống đối lực lượng chức năng.